xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Rằng chúng tôi đã tăng cường nhân lực của trung tâm vào hệ thống điều trị, giám sát chặt chẽ người bệnh, không để bệnh nhân diễn biến trở nặng mà thầy thuốc không được biết.
Thực hiện đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu và Sở Y tế hướng dẫn.
Trung tâm Y tế huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương có cơ sở điều trị được coi là đẹp nhất của tỉnh hiện nay.
Theo thiết kế, trung tâm y tế huyện Bầu Bàng có 100 giường.
Nhưng với dịch Covid-19, cán bộ y tế đã chủ động sắp xếp thu gọn lại phòng ốc.
Chấp nhận làm việc ở phòng hẹp để dành giường kê thêm điều trị bệnh nhân.
Hiện nay, Trung tâm Y tế Bầu Bàng đang điều trị cho gần 500 bệnh nhân COVID-19.
Không chỉ điều trị cho bệnh nhân của huyện, Bầu Bàng còn chia lửa tiếp nhận bệnh nhân từ các huyện bạn sang điều trị.
Trung tâm y tế huyện Dầu Tiếng là địa bàn xa nhất của tỉnh Bình Dương.
Có 100 giường, hiện đang điều trị cho 40 bệnh nhân phải thở máy HFNC.
Trong những ngày qua, cùng với Trung tâm Y tế huyện Bầu Bàng.
Trung tâm Y tế huyện Dầu Tiếng là hai cơ sở y tế cho bệnh nhân ra viện nhiều nhất.
Và cũng là nơi tiếp nhận bệnh nhân từ huyện khác được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh đưa về.
Điều đáng mừng, cả hai trung tâm y tế Bầu Bàng và Dầu Tiếng đều có số bệnh nhân chuyển lên tuyến trên.
Tầng 3 là ít nhất, đã giảm áp lực cho hệ thống điều trị bệnh nhân nặng và nguy kịch của tỉnh Bình Dương.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu đánh giá, với nỗ lực của các thầy thuốc y tế tuyến huyện.
Những bệnh viện ở tầng 2 trong tháp điều trị 3 tầng như theo dõi sát bệnh nhân.
Phát hiện sớm các triệu chứng trở nặng, đặc biệt là thiếu oxy máu thầm lặng.
Sẽ hạn chế rất nhiều các ca tử vong ở tầng 2, giảm gánh nặng cho tuyến trên.
Tối ngày 21 tháng 8, Bộ Y tế cho biết có 11.321 ca mắc mới COVID-19.
Bình Dương tiếp tục là địa phương có số ca mắc nhiều nhất với 4.505 ca.
Trước đó thì vào ngày 20 tháng 8, Sở Y tế Bình Dương công bố có 4.951 bệnh nhân đã khỏi bệnh.
Đây là những tin vui liên tiếp khi nhiều ngày nay số ca khỏi bệnh cao hơn số ca mắc mới.